Theo thống kê, thì thành phố Hà Nội có tổng số ca mắc sốt xuất huyết đã giảm sau 3 tuần liên tiếp.
Tuy nhiên, nhiều bệnh viện vẫn liên tục có bệnh nhân nhập viện để điều trị.
Giảm về thống kê số lượng chung nhưng không có nghĩa là sốt xuất huyết đã không còn nguy hiểm.
Người dân không nên chủ quan.
Nếu như số ca mắc sốt xuất huyết trung bình toàn thành phố Hà Nội là 400 ca trên một tuần.
Thì tại bệnh viện Thanh Nhàn, con số này là 800 ca trên một tuần.
Bệnh nhân mắc mới căn bệnh này cũng liên tục đến khám và điều trị. Sốt cao thì lúc nóng lúc lạnh, sốt tầm 38 độ 5 đến 39 độ.
Đến ngày thứ hai thì nó vừa sốt kèm rối loạn tiêu hóa nữa. Thì em nghĩ là bị cảm bình thường thôi. Vì nghĩ sốt xuất huyết đã giảm nên nhiều bệnh nhân đã chủ quan, lơ là khi có các triệu chứng của bệnh.
Phần lớn bệnh nhân nhập viện trong tình trạng muộn.
Tôi ở trên bệnh viện Thanh Nhàn thì thường là đã là những bệnh nhân mà đã ở thường là ở những các cái ngày sau của bệnh.
Từ ngày thứ tư đến ngày thứ năm ở trong giai đoạn nguy hiểm và có một tỷ lệ rất là cao.
Những bệnh nhân vào viện khi đã có các biến chứng của bệnh hoặc có các dấu hiệu cảnh báo nguy hiểm.
Đặc biệt là các cái dấu hiệu về thoát dịch huyết tương như là tràn dịch màng phổi, tràn dịch ổ bụng.
Và giảm tiểu cầu và xuất huyết rất là nhiều, kể cả xuất huyết niêm mạc như chảy máu mũi hoặc chảy máu chân răng cũng có.
Không riêng Hà Nội, hiện sốt xuất huyết cũng đang diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành.
Do chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và vaccine phòng ngừa nên Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đề nghị các địa phương.
Giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết, đảm bảo phát hiện bệnh nhân sớm để điều trị kịp thời.
Tránh bệnh chuyển nặng, truyền thông chính xác cho người dân về tình hình dịch bệnh, tránh trường hợp chủ quan.